Bên cạnh mâm cỗ trông trăng, đồ chơi là món đồ không thể thiếu với các em nhỏ mỗi dịp Trung thu.
Những năm gần đây thì cùng với sự phát triển của xã hội, trẻ em đã có nhiều sự lựa chọn hơn.
Cùng với những sản phẩm đồ chơi ngoại nhập trong mỗi dịp Trung thu.
Tuy nhiên, những sản phẩm đồ chơi truyền thống như là trống ếch, mặt nạ sư tử, đèn ông sao, đèn kéo quân.
Hay là tàu thủy sắt tây từ lâu đã trở thành một nét văn hóa rất riêng của người Việt Nam.
Và đồng hành cùng các nghệ nhân cần mẫn gìn giữ, giữ mãi một ký ức mùa trăng cho lớp thiếu niên nhi đồng là một người còn rất trẻ.
Đó là bạn Ngô Quý Đức, chủ nhiệm câu lạc bộ văn hóa dân gian làng nghề Việt, người nổi tiếng là thủ lĩnh.
Đưa các hoạt động trò chơi dân gian xuống phố đi bộ Hồ Gươm vào mỗi dịp cuối tuần.
Đây là một buổi trải nghiệm về làng làm đèn ông sao và ông tiến sĩ giấy ở Vân Canh, Hoài Đức, Hà Nội.
Do Ngô Quý Đức khởi xướng và thực hiện.
Khi biết chương trình về làng của Đức từ Facebook, chị Thủy đã đăng ký cho hai mẹ con tham gia.
Với mong muốn tạo nên một tuổi thơ đầy màu sắc cho con mình.
Thấy cảm phục bạn ấy, một bạn rất là trẻ mà cũng còn gìn giữ được những cái nét truyền thống như thế.
Thì cũng rất là mong muốn là từ đây là cái hoạt động đầu tiên mà mình cho con tham gia.
Thì cũng mong muốn là nếu mà có thời gian thì sẽ thu xếp để tham gia nhiều hoạt động của bạn ấy hơn để cho con cũng.
Sau này biết đâu là cũng trở thành giống như là chú Đức để giới thiệu với các bạn.
Nhỏ khác về các truyền thống của mình.
Buổi trải nghiệm này không chỉ thu hút trẻ em, phụ huynh mà còn có nhiều người trẻ tham gia.
Thậm chí cả du khách nước ngoài đang sống tại Việt Nam.
Ngày hôm nay thật là vui, mọi lứa tuổi đều có thể tham gia làm đèn ông sao.
Dù là trẻ con hay người lớn, tôi cũng rất vui khi có cơ hội tìm hiểu, học hỏi về văn hóa Việt Nam.
About Vietnamese culture. Khi được biết đến cái tour này.
Thì mình rất muốn được tham gia và muốn biết được là cái đèn này đã được làm như thế nào.
Những cái mà mình đã được chơi hồi bé thì nó được làm như thế nào.
Và theo mình thì cái việc tham gia này cũng giúp cho cái việc duy trì cái truyền thống này được nhiều người biết đến hơn.
Để có một buổi trải nghiệm đầy hào hứng như thế này.
Ngô Quý Đức đã đến gặp nghệ nhân Nguyễn Thị Tuyến nhiều lần để trao đổi cách thực hiện.
Dù còn rất trẻ, nhưng Đức quyết tâm theo đuổi đam mê giữ gìn lan tỏa giá trị của những món đồ chơi dân gian.
Sự đồng hành của Đức đã giúp bà Tuyến có thêm nhiều niềm vui và cả niềm tin để tiếp tục lan tỏa tình yêu nghề đến lớp trẻ hôm nay.
Trước khi làm chương trình này thì mình đã có một thời gian rất dài để gắn bó với các nghệ nhân.
Mình học nghề các nghệ nhân và từ đó mình có thể tìm cách mình giữ lại, giữ nghề lại và lan tỏa rộng cộng đồng.
Và cái chương trình này là một cái trong phần là một phần để mình giúp để lan tỏa những cái nghề truyền thống, những cái đồ chơi truyền thống đến với cả cộng đồng.
Tôi rất tin tưởng về.
Về bạn Đức là người có tâm huyết đối với cái đồ chơi thực tế của dân gian Việt Nam mà tôi cũng rất là hào hứng khi mà làm việc cùng với bạn Đức.
Dự kiến Ngô Quý Đức sẽ tổ chức nhiều chuyến về làng để trải nghiệm làm những món đồ chơi dân gian.
Anh mong muốn dự án sẽ góp phần gìn giữ những món đồ chơi dân gian từng là một phần tuổi thơ của biết bao thế hệ cha ông đi trước cho các thế hệ mai sau.